Từ ngày 1 tháng 7 sắp tới đây, lương cơ bản tăng lên 7,4%, mức đóng bảo hiểm y tế theo mức lương cơ bản đồng nghĩa với mức hưởng bảo hiểm y tế trong nhiều trường hợp cũng được điều chỉnh cho phù hợp với quy định mới.
Mức hưởng bảo hiểm y tế trong nhiều trường hợp cũng được điều chỉnh. Cụ thể, đối với người có thẻ bảo hiểm y tế đi khám chữa bệnh đúng quy định, có tổng chi phí một lần khám chữa bệnh thấp hơn 195.000 đồng, không phải thực hiện cùng chi trả.
Đối với các trường hợp người bệnh được cơ sở y tế chỉ định sử dụng dịch vụ kỹ thuật cao, chi phí lớn, quỹ bảo hiểm y tế thanh toán trong phạm vi mức hưởng nhưng không vượt quá 52 triệu đồng trong một lần sử dụng dịch vụ kỹ thuật.
Quỹ bảo hiểm y tế thanh toán 100% chi phí cùng chi trả vượt quá 7,8 triệu đồng đối với người tham gia bảo hiểm y tế 5 năm liên tục trở lên.
Mức thanh toán tổng chi phí vật tư y tế cho một lần sử dụng dịch vụ kỹ thuật không vượt quá 58,5 triệu đồng.